Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Vào ngày 13 tháng 10 tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh là dụng cụ để quy đổi.
Dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng đã chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 đồng Việt Nam.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, một đối tượng đã gặp nạn nhân rồi đưa ra thông tin gian dối.
Là mình đang mua bán các sản phẩm thiết bị y tế như là găng tay, khẩu trang y tế, áo blue.
Rồi chiếm đoạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt, 30 tuổi, trú tại xã Dilea, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020, do kinh doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Nên đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi, trú cùng huyện, rồi đưa ra thông tin là mình đang mua bán.
Các sản phẩm thiết bị y tế.
Như là găng tay, khẩu trang y tế, áo blue.
Sau đó, Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng nên anh Ngọc đã đồng ý và nhiều lần chuyển tiền cho Đạt với tổng số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo thêm lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình.
Rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng và nói rằng đó là tiền lãi từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi, trú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, mưa lớn liên tục kéo dài đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Tại xã Đưng Cơ Nớ, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy không thiệt hại về người nhưng mưa lớn không những gây nguy hiểm trước mắt.
Mà còn có nguy cơ tiếp tục sạt lở trong thời gian tới cho địa phương này.
Ngoài khu vực ngay sau trụ sở Ủy ban nhân dân xã Đưng Cơ Nớ bị sạt lở với lượng bùn đất lớn.
Thì ba địa điểm khác trên địa bàn xã cũng đã bị lượng bùn đất đe dọa cuộc sống của người dân.
Hoặc gây ách tắc giao thông.
Theo số liệu ban đầu, đường Trường Sơn Đông sạt lở một điểm dài khoảng 20 mét.
Một số vị trí mặt đường và hệ thống thoát nước bị xói trôi hoặc vùi lấp.
Nhiều đoạn đường giao thông nông thôn cũng đã bị hư hỏng.
Về tài sản có 3 hộ đồng bào dân tộc thiểu số bị thiệt hại khoảng 70%.
Hai hộ khác bị thiệt hại về công trình phụ, ước tính trị giá thiệt hại khoảng 400 triệu đồng.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định số 1742 QĐ-TTg.
Thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành.
Phố Hà Nội. Theo quyết định này, Thủ tướng thi hành.
Kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Thế Hùng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội do có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 178 QD UBKT TVK.
ngày 9 tháng 8 năm 2021.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 5 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8 năm 2021 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với một số tổ chức đảng và đảng viên.
Liên quan đến một số vụ án xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố, Đảng ủy cơ quan.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội giai đoạn 2016-2019 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Từ đó, Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư, một số tổ chức cá nhân cán bộ đảng viên.
Đã vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước trong quản lý, sử dụng tài chính, tài sản.
Về đấu thầu và thực hiện các gói thầu, nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật xử lý hình sự.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 10.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chính thức công bố cấp độ dịch, khẳng định là địa phương có cấp độ 1.
Ở cả ba cấp là tỉnh, huyện và xã, tương ứng với vùng xanh, nguy cơ thấp về dịch covid mười chín.
Còn tại tỉnh Bình Phước, tỉnh Bạc Liêu cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, có 177 trên 177 đơn vị cấp xã, 13 trên 13 đơn vị cấp huyện và cả tỉnh Quảng Ninh đều thuộc vùng nguy cơ thấp.
Tương ứng với màu xanh. Quyết định này để áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Quảng Ninh đã trải qua hơn 112 ngày không có ca nhiễm trong cộng đồng.
Độ phủ vaccine phòng covid mười chín đạt cao, dự kiến sẽ tiêm mũi 2 trong tháng 10 cho 100% người dân được chỉ định tiêm.
Năng lực y tế và cách ly của tỉnh được bảo đảm.
Từ cuối tháng 9, tỉnh Quảng Ninh đã cho các hoạt động du lịch, dịch vụ hoạt động trở lại.
Các điểm du lịch được đón khách du lịch nội tỉnh.
Dự kiến tháng 11 sẽ tổ chức đón khách ngoại tỉnh.
Vận tải nội tỉnh hoạt động bình thường, vận tải liên tỉnh từng bước mở các tuyến đến các vùng an toàn về dịch.
Tối ngày 19 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, ở cấp tỉnh, Bình Phước hiện đang có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Cấp huyện có 11 trên 11 huyện, thị xã, thành phố có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Cấp xã có 110 trên 111 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Chỉ có một xã có nguy cơ dịch ở cấp độ ba.
Hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine trên địa bàn tỉnh Bình Phước còn khá thấp.
Cũng trong ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xác định và công bố cấp độ dịch COVID-19.
Cụ thể, đối với cấp xã có 64 đơn vị cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh, 7 đơn vị cấp huyện cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh.
Đối với cấp tỉnh, cấp 2 nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Riêng đối với các đơn vị cấp xã, nếu chuyển từ cấp độ dịch thấp sang cấp độ dịch cao hơn.
Thời gian áp dụng sau 48 giờ kể từ thời điểm công bố.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, nhiều người dân đã di chuyển từ các tỉnh tâm dịch phía Nam để về quê.
Và đến nay theo thông báo thì nhiều địa phương đã ghi nhận có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong số những người này.
Bộ Y tế, cơ quan y tế tại một số tỉnh thành phố đã đưa ra khuyến cáo.
Người dân về từ các tỉnh thành phố có dịch cần tuân thủ nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Vâng, và hiện nay một trong số các giải pháp thích nghi an toàn với dịch bệnh được một số địa phương áp dụng.
Là việc gắn biển trước nhà người cách ly y tế.
Với nhiều cách thức và thời điểm áp dụng khác nhau.
Xung quanh việc gắn biển này đã có những ý kiến khác nhau về việc nó có thực sự đem lại hiệu quả.
Và có vi phạm quyền cũng như là lợi ích của các cá nhân hay không.
Đó cũng chính là nội dung mà chúng tôi đề cập đến trong phần tiếp theo của chương trình thời sự. Việc cách ly là mình giúp cho bảo vệ người.
Và những người xung quanh trong cộng đồng. Có những thời điểm thì trên địa bàn xã thì gần như là rắn đỏ cả một làng.
Làng sa mạc là về 600 người và chúng tôi đều phải dán cái biển như thế.
Tất nhiên là đầu tiên cũng có e ngại, nhưng mà xong dần dần thì là cũng không đi đến nhà.
Thì là cũng là bình thường thôi.
Cuối tháng 7 năm 2021, xã Liên Mạc phát hiện 3 ca dương tính với covid 19 trong cộng đồng.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương này đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh, trong đó có việc dán biển cách ly y tế tại nhà.
Trước khi mà quyết định là dán biển thì ban chỉ đạo của tôi cũng đã cân đối, suy nghĩ rất là nhiều.
Cái việc là liệu làm như thế này chúng ta có mang đến cái việc là kỳ thị hay không.
Hoặc là làm cho người bị dán biển người ta cho rằng là như thế là xúc phạm họ các thứ.
Nhưng mà cũng căn cứ tình hình thực tế địa phương thì chúng tôi nhận thấy rằng là.
Nhân dân rất ủng hộ.
Và trong công tác phòng chống dịch thì cái việc tuyên truyền là hàng đầu.
Tuyên truyền để bà con nhận thức được là cái việc này là liên quan đến chính quyền đang làm các biện pháp.
Để mà làm sao đấy đảm bảo cái quan trọng nhất là đảm bảo cái sức khỏe và tính mạng.
An toàn cho người dân.
Anh Nguyễn Văn Lịch là một trong những người di chuyển từ vùng dịch về.
Và thực hiện cách ly y tế tại nhà thời điểm đó.
Chính quyền địa phương đã thực hiện dán biển trước nhà trong thời gian anh Lịch.
Thực hiện tự cách ly y tế tại nhà 7 ngày và.
Sau đó, việc dán biển này cũng ít nhiều ảnh hưởng đến cuộc sống của bản thân người cách ly và gia đình họ.
Nhưng hầu hết, hàng trăm hộ gia đình thực hiện cách ly y tế tại nhà ở xã Liên Mạc.
Trong thời điểm dịch bùng phát đều đồng thuận với chính quyền vì mục tiêu chung là phòng chống dịch bệnh.
Tất nhiên là nó cũng đảo lộn về kinh tế và không làm ăn gì được.
Không đi đâu mà vợ con cũng hạn chế ra ngoài.
Chúng tôi nhà bên cạnh thì cũng là gia đình, anh em.
Nhưng mà thấy cái biển dán đây.
Tức là cũng là.
Nhiều ít là cũng một người có dính líu về ảnh hưởng Covid.
Cho nên tất cả các gia đình xung quanh đây là cũng không ai đến nhà.
Trong khi phòng dịch thì cũng phải đề phòng.
Đến thời điểm hiện tại, tại xã Liên Mạc vẫn còn 3 hộ gia đình.
Vẫn đang thực hiện cách ly và gắn biển cách ly y tế tại nhà.
Thế nhưng đến nay, theo ghi nhận từ chính quyền xã.
Đợt dịch thứ tư vừa qua, dù có hàng nghìn người dân di chuyển từ vùng dịch về.
Nhưng địa bàn xã không ghi nhận những trường hợp.
Nhiễm và lây nhiễm dịch bệnh từ những người này.
Một phần là do làm tốt công tác giám sát cách ly tại nhà.
Trong đó có việc gắn biển cách ly y tế.
Với việc thực hiện cách ly y tế tại nhà thì bản thân người cách ly và gia đình của họ.
Ít nhiều thì sẽ cảm thấy là bất tiện và cuộc sống sẽ bị đảo lộn.
Thế nhưng gắn trong bối cảnh dịch bệnh thì việc thực hiện nhiều giải pháp.
Để phòng chống dịch là hết sức cấp thiết, là mục tiêu sống còn.
Vâng, mặt khác thì hiện nay chúng ta đã có quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Hiệu quả dịch Covid-19. Bởi vậy với việc thông báo hay là gắn biển cách ly y tế tại nhà.
Sao cho linh hoạt, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh.
Thậm chí là phù hợp với thuần phong mỹ tục tập quán.
Cũng như lối sống sinh hoạt của một cộng đồng dân cư.
Cũng cần phải tính đến khi áp dụng biện pháp gắn biển cách ly y tế tại nhà.
Thông báo gia đình đang có người cách ly, theo dõi y tế tại nhà này.
Được gắn tại nhà có người di chuyển từ vùng dịch về.
Tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Kèm theo thông báo đó là ghi rõ khuyến cáo.
Và thời gian thực hiện cách ly đối với từng trường hợp.

Vừa là phòng tránh được cái việc lây nhiễm bệnh, vừa là thực hiện tốt các cái chỉ thị về trong giãn cách xã hội trong thời gian qua.
Vấn đề thứ hai nữa là về cái việc mà treo võng á.
Người dân mà được cách ly, bị cách ly thì họ cũng ý thức.
Họ tự giác, họ chấp hành nghiêm trong cái việc ở nhà.
Trước ý kiến cho rằng.
Việc gắn biển tại nơi có người cách ly y tế tại nhà.
Gây tâm lý kỳ thị, phân biệt, hạn chế quyền lợi của những người thân.
Chung sống cùng nhà với người cách ly.
Theo luật sư Nguyễn Văn Tú, thì việc gắn biển thông báo địa điểm cách ly y tế.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch là hành vi mà pháp luật không cấm.
Vấn đề là nội dung và áp dụng linh hoạt như thế nào.
Để phù hợp với từng địa phương và từng bối cảnh dịch bệnh.
Mỗi khi áp dụng một biện pháp nào thì cán bộ địa phương.
Cần phải xem xét tình hình cụ thể của địa phương mình.
Nên treo biển hay không treo biển.
Hay dùng biện pháp khác, cái nào hiệu quả hơn.
Nhưng cũng không, tôi cho rằng không quá nặng nề.
Treo biển cũng được nếu nó hiệu quả.
Không treo biển cũng được nếu có biện pháp hiệu khác hiệu quả hơn.
Thế nhưng còn nếu cứ sợ kỳ thị mà không treo biển.
Nếu sợ phản cảm mà không treo biển.
Đến nỗi dịch nó từ một gia đình.
Nó lan ra nhiều gia đình, cả con ngõ, cả cộng đồng.
Thì đấy lại là một cái điều rất nguy hiểm.
Trong việc giám sát cách ly y tế.
ngoài những khó khăn
Tài xử phạt bằng pháp luật.
Thì còn có nhiều hình thức, giải pháp khác.
Để thực hiện giám sát người cách ly y tế tại nhà.
Như ứng dụng công nghệ, tăng cường tuyên truyền qua loa phát thanh.
Hay phát huy hiệu quả giám sát cộng đồng.
Thế nhưng nếu chỉ trông chờ vào những biện pháp xử lý bên ngoài.
Mà bản thân mỗi người thực hiện cách ly y tế không thực hiện nghiêm túc.
Thì khó có thể đạt được hiệu quả phòng dịch bền vững và lâu dài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố bị can Trần Công Xuân thêm tội danh tổ chức đánh bạc.
Trước đó, đối tượng này đã bị khởi tố và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Trước đó, ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa điểm đánh bạc với quy mô lớn.
Từ khi vừa mới hình thành, bắt quả tang 153 đối tượng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Kiên Giang, An Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ.
Đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại kho gạo bỏ hoang thuộc địa bàn huyện Vĩnh Thạnh.
Tang vật thu giữ gồm 2 tỷ 349 triệu đồng.
con gà đá, một bộ tài xỉu, 17 xe ô tô, 138 xe mô tô.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 30 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vụ án đã được chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Vĩnh Thạnh thụ lý theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ, đến ngày 12 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Tiếp tục khởi tố bị can Trần Công Xuân thêm tội tổ chức đánh bạc.
Trước đó, ngày 26 tháng 3 năm 2021, Trần Công Xuân đã bị khởi tố.
Và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Ngày 10 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Thốt Nốt đã kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố các bị can Trần Công Xuân và các đồng phạm gồm.
Nguyễn Quốc Cường, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, Hồ Thanh Hải về tội hủy hoại tài sản, Trịnh Thanh Tú, Nguyễn Minh Tới.
Về tội không tố giác tội phạm. Chiều 19 tháng 10 tại.

Đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến cho hai xe tải và hai xe máy bị thiêu rụi.
Toàn bộ mái tôn bị đổ sập và biến dạng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện khói lửa bốc lên từ nhà xưởng.
Nằm trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12, tp hcm.
Nên vội hô hoáng.
Người dân tại chỗ đã dùng nước bình chữa cháy.
Để dập lửa nhưng không thành.
Do bên trong căn nhà bị cháy chứa nhiều dụng cụ dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng phát dữ dội, khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nhiều người dân sinh sống bên cạnh lo sợ lửa cháy lan.
Nên nhanh chóng di chuyển ra khu vực an toàn.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận mười hai.
Cùng phòng pc bảy công an tp hcm.
Đã điều động hàng chục xe chữa cháy.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ, đám cháy được lực lượng chức năng khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người.
Nhưng hai xe máy, hai xe tải.
Cùng nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Được biết nhà xưởng bị cháy là chuyên chế biến hải sản.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chập điện.
Trong quá trình sản xuất.
Bến phà Cát Lái nối Đồng Nai với thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa điều chỉnh giờ hoạt động thời gian.
Từ 5 giờ đến 20 giờ mỗi ngày.
Nhằm phục vụ hành khách và các phương tiện qua phà.
Cho phù hợp với công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, việc vận chuyển hành khách phải bảo đảm an toàn.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Trên phà luôn trang bị đầy đủ dung dịch khử khuẩn.
Thực hiện khử khuẩn sau mỗi chuyến.
Đối với thời gian dừng hoạt động.
Từ sau 20 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Đơn vị vẫn đảm bảo duy trì chế độ.
trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn h
giờ phục vụ kịp thời trong trường hợp khẩn cấp cấp cứu.
Phục vụ công tác chống dịch, vận chuyển người đi cách ly.
Thưa quý vị, nhà ở cho công nhân.
Là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Trong suốt thời gian gần đây.
Tại phiên bế mạc kỳ họp thứ ba.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Lãnh đạo Sở Xây dựng cho biết.
Sẽ sớm rà soát nhu cầu cũng như là.
Hiện trạng nhà ở, nhà thuê trọ cho công nhân.
Trên địa bàn của thành phố.
Để có cơ chế và chính sách phù hợp.
Từ đầu năm.
Sở Xây dựng đã có kế hoạch.
Về chương trình phát triển nhà ở.
kế hoạch nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và kế hoạch hàng năm.
Trong nhiệm kỳ này, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng 5.
triệu m hai nhà ở.
Với 366.000 căn nhà.
Bao gồm gần 30 nhà ở xã hội.
Cho công nhân, người có thu nhập thấp.
Trên địa bàn thành phố.
Về nhà cho thuê trọ, theo thống kê của Sở Xây dựng tp hcm.
Hiện có khoảng 99 hộ cho thuê.
Với hơn 723.000 phòng.
Trên 1.600.000 người thuê.
Trong đó khoảng 800.

Năm 2020, thành phố đã ban hành.
Quyết định hướng dẫn cho người dân xây phòng trọ.
Đưa ra các tiêu chí, tuy nhiên.
Lúc đó tiêu chí lớn nhất là thoát hiểm.
Cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy.
Qua cái đại dịch này thì.
Sở Xây dựng sẽ tham mưu cho thành phố.
Ban hành cái kế hoạch để kiểm tra.
Từng cái nhà trọ.
Để xác định các cái phòng mà.
Không có đủ điều kiện về.
Phòng cháy chữa cháy, về chỗ ở.
Cho người công nhân về cái độ thông thoáng.
Để phòng chống dịch bệnh.
Lây lan đó thì.
Sẽ có đề xuất cái cơ chế chính sách.
Để hỗ trợ cho người dân.
Cho các chủ nhà trọ.
Kể cả cho công nhân được.
Thuê để có cái chỗ ở tốt hơn cho cái nhóm.
Là gần 800.000 cái căn.
Phòng trọ trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian sắp tới thì.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tập trung.
Nghiên cứu đề xuất.
Để báo cáo cái chính sách cải thiện.
Cái nhà trọ, vì đây là một số lượng rất lớn.
Và có thể chúng ta làm được nhanh.
Trong thời gian sắp tới.
Về nhà trên kênh rạch trong nhiệm kỳ.
Đã xây dựng chương trình giải tỏa.
Đến nay đã giải tỏa trên 2 căn.
Hiện còn 20 căn. Tp hcm.
Đã có cơ chế chính sách để kêu gọi.
Và hợp tác đầu tư để nâng cấp.
Nhằm cải thiện môi trường sống cho dân.
Và cải thiện nhà lụp sụp.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, tiếp nối hiệu ứng của mùa đầu tiên.
Tuần lễ doanh nhân và sách lần thứ hai năm.
hai nghìn hai mươi một vừa được khởi động vào chiều tối
Tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc công bố 100 đầu sách.
Chất lượng. Sự kiện năm nay.
Còn khuyến khích sự tham gia viết lách.
Của cộng đồng doanh nhân thông qua.
Cuộc thi bình chọn và cảm nhận tác phẩm mới.
Hội đồng phát triển sách doanh nhân.
được thành lập năm hai nghìn hai mươi
Nhân tuần lễ doanh nhân và sách mùa đầu tiên.
Mới đây, hội đồng này đã công bố kết quả.
Top 100 ấn bản hay và hữu ích.
Trong kinh doanh và phong cách sống doanh nhân.

và ba đơn vị ứng cử

của người lao động của người quản lý doanh nghiệp
Trở thành bạn đồng hành của.
mặt làm việc năng lực quản trị
Năng lực mặt làm việc.
Năng lực quản trị, năng lực cạnh tranh nói chung của doanh nghiệp có thêm nhiều động lực để viết sách nhằm chia.
Sẻ kiến thức, kinh nghiệm với giới trẻ.
nhằm chia sẻ chiến thức
kinh nghiệp với giới trẻ
Buổi công bố 100 ấn bản hay.
Nhằm hướng đến tuần lễ doanh nhân và sách.
Lần thứ hai diễn ra từ ngày 1.
Đến ngày 7 tháng 12 năm nay.
Đến đầu tháng 10.
Hai đó thì chúng ta.
Sẽ tổ chức tốt.
Có điều kiện tốt để chúng ta.
Tổ chức một tuần lễ.
Diễn ra offline.
Về kỳ vọng doanh thu đấy.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Có kỳ vọng tốt.
Là bởi vì.
kết quả mà
chọn được một trăm linh

các tổ chức nghề nghiệp

hội doanh nghiệp
hội doanh nhân trẻ trực tiếp
Phục người mua và thông qua các cái tổ chức nghề nghiệp, ví dụ như là hội doanh nhân, hội doanh nghiệp, hội doanh nhân trẻ trực tiếp giới thiệu cái danh mục sách này. Từ 100.

Tuyển chọn đợt 1 trong mùa thứ hai.
Ban tổ chức tuần lễ doanh nhân và sách.
tiếp tục tổ chức bình chọn top mười
Quyển sách đáng đọc năm 2000.
Một tác phẩm do doanh nhân viết.
Được độc giả yêu thích nhất cũng sẽ được vinh danh.
Một cuộc thi đánh giá cảm nhận sách.
Cũng vừa được khởi động.
Người dự thi quay video cảm nhận.
Thời lượng không quá 6 phút về sách tâm đắc nhất. Thời hạn nộp bài từ nay đến hết ngày 19 tháng 11.
Kết quả thắng cuộc sẽ được công bố.
vào lễ bế mạc tuần lễ doanh nhân và sách năm hai nghìn hai mươi bốn
Quý vị thân mến, hôm nay là ngày 20 tháng 10.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Sáng Phương Nam xin được giới thiệu đến.
Tất cả quý vị, những bông hồng thép.
Của công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Họ đã và đang miệt mài với công việc.
Sát cánh cùng với đồng đội để hỗ trợ.
Người dân quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đây là hình ảnh gặp gỡ qua lăng kính.
Sau hơn 3 tháng xa cách của ba mẹ con thiếu tá.
Trần Thị Bách Hiếu.
Đội trưởng đội quản lý hành chính.
Công an thành phố Long Khánh.
Sau khi hoàn thành công tác phòng chống dịch.
Một số cán bộ chiến sĩ được cho nghỉ phép.
Nhưng chị Hiếu vẫn đang miệt mài ở đơn vị.
Để cùng đồng đội giải quyết các thủ tục.
Cấp trả thẻ căn cước cho người dân.
Sau thời gian dài tồn động do giãn cách.
Dù nỗi nhớ thương con.
Nhưng chị Hiếu vẫn quyết tâm cùng chồng.
Cũng làm trong ngành, chia sẻ.
Nỗi nhớ khó khăn của gia đình.
Cố thêm ít thời gian nữa.
Để cùng nhân dân chiến thắng đại dịch thế kỷ.
Việt Nam mình và Đồng Nai mình.
Sắp bước vô cái bình thường mới á.
Cũng đã rất gần.
Và rất là sắp gần rồi.
Cái chiếc áo phòng hộ.
Của những lực lượng y tế.
Hay lực lượng tuyến đầu mặc vào.
Để chống dịch cũng sắp được cởi bỏ ra rồi.
Và trên đường phố thì.
Mọi người dân cũng đã sắp có thể.
Được đông vui như trước đây.
Chúng tôi cảm thấy là cái sự cống hiến này của chúng tôi.
Và cái sự chung tay này chúng tôi.
Là một cái điều cảm thấy là.
Rất là tự hào.
Cũng như thiếu tá Hiếu.
Suốt thời gian qua, hai con nhỏ của thiếu tá.
Tống Thị Phương Thảo, Phó trưởng công an.
Xã Bào Trăm, thành phố Long Khánh.
Cũng được gửi về ngoại chăm sóc.
Cả hai vợ chồng chị, người ở tuyến xã.
Người tuyến thành phố tập trung.
Cho công tác phòng chống dịch.
Vừa phải đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Bản thân tôi nói riêng.
Và cán bộ nữ công an nói chung đã xác định tinh thần.
Sẵn sàng cùng đồng chí đồng đội tham gia phòng chống dịch.
Bản thân chị em chúng tôi nhận thức rõ.
Sự nguy hiểm của lây lan dịch bệnh.
Do vậy chị em chúng tôi đã quyết tâm.
Cùng với các lực lượng khác.
Tham gia đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng tôi đã nhận thức được rằng.
Chỉ có đẩy lùi được dịch bệnh.
Thì chị em chúng tôi mới có thể được về nhà.
Ngoài công tác phòng chống dịch.
Công tác đảm bảo an sinh xã hội cho nhân dân.
Cũng được chị và đồng đội triển khai thực hiện kịp thời.
Theo đó đã trao tặng 600 phần quà.
Trứng cút, gà vịt.
Hai tấn rau củ quả.
Nấm bào ngư, 6 tấn gạo.
Và xây dựng được ba mô hình hỗ trợ nhân dân gồm.
Chuyển rút tiền ở trụ sở công an.
Chuyến xe nghĩa tình.
Tạo việc làm cho đồng bào dân tộc.
Những việc làm, sự hy sinh.
Của những bông hoa thép.
Đã để lại nhiều ấn tượng đẹp trong lòng người dân.
Quân sự của công an xã.
Ngày đêm lặn lội.
Rồi đi tuần tra.
Rồi lo những anh chị em.
Bà con ở trong xóm.
Về mặt an sinh xã hội.
Cũng như là về mặt trật tự an ninh.
Chị em bên.
Chỉ huy công an xã cũng đã.
Thiệt thòi rất nhiều.
Xa gia đình, xa vợ con, xa chồng.
Đó, hy sinh để mà.
Phòng chống dịch.
Chúng tôi luôn ghi nhận.
Những thành tích của chị em phụ nữ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Động viên chị em phụ nữ.
Rồi sẽ qua đi.
Nhưng những dấu ấn.
Từ những bóng hồng công an.
Ở tuyến đầu.
Đã không ngại khó, ngại khổ.
Chấp nhận hy sinh lao vào tâm dịch.
Và chiến đấu bằng trái tim quả cảm can trường.
Để tạo thành lá chắn thép.
Chống đỡ dịch bệnh.
Và hình ảnh của những bông hồng thép.
Sẽ còn mãi trong lòng nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa có đánh giá về tình hình thực hiện.
Đó chính là tổ chức hoạt động vận tải hành khách của các lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường hàng không.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và theo đó thì trên cơ sở đánh giá.
Thực tế kết quả thí điểm đợt đầu tiên.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục xây dựng.
Kế hoạch phục hồi đường bay nội địa.
Trong thời gian từ ngày 21 tháng 10.
Đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Cụ thể như sau.
Đường bay đi Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội đi Đà Nẵng.
Đà Nẵng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại, thực hiện không quá 6 chuyến.
Hàng ngày mỗi chiều.
từ ngày hai mươi một tháng mười đến ngày mười bốn tháng mười một
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
từ ngày mười năm tháng mười một đến ngày ba mươi tháng mười một
Các đường bay khác thực hiện.
Không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Tần suất khai thác của mỗi hàng không.
Trên từng chặng bay.
Sẽ được tăng thêm một chuyến bay một ngày.
Vào các thời điểm ngày 1 tháng 11.
Vào ngày 15 tháng 11 năm 2021.
Nếu hệ số sử dụng ghế trung bình.
Trên chặng bay đó.
Của toàn bộ các hãng hàng không.
Trong vòng 7 ngày trước đó.
Đạt từ 75% trở lên.
Sau một tuần thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Của lĩnh vực đường bộ.
Nhiều địa phương còn có quy định.
Quá chặt chẽ việc xét nghiệm.
Cách ly đối với người về địa phương.
Nên không ít người dân vẫn còn e ngại.
Lo lắng khi đi lại bằng xe khách liên tỉnh.

Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 10.
Có 48 địa phương đã được.
Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý.
Cho thực hiện khôi phục hoạt động.
Vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Có 38 địa phương đã tổ chức khai thác.
Với tổng số tuyến đăng ký là bảy trăm.
Trong đó số tuyến thực chạy là.

Số chuyến đăng ký hoạt động một ngày.
Là 1.970 chuyến.
số chuyến hoạt động thực tế là một ba mươi bảy

Số xe hoạt động là 944 xe.
số khách vận chuyển là năm sáu trăm bốn mươi một
Trên cơ sở này, Bộ Giao thông Vận tải.
Kiến nghị Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Tiếp tục ủng hộ việc mở lại hoạt động.
Vận tải hành khách đường bộ.
Công bố kịp thời cấp độ dịch tại địa phương.
Để Sở Giao thông Vận tải các địa phương tra cứu.
Và thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.

Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm nay.
Diễn ra trong bối cảnh chịu ảnh hưởng.
Của đại dịch Covid-19 lần thứ tư.
Do đó thì thị trường quà tặng 20 tháng 10.
Cũng bớt sôi động và có phần.
Trầm lắng hơn so với mọi năm. Tuy nhiên tại các cửa hàng.
Lưu niệm hay là các cửa hàng hoa thì vẫn tấp.
Nập khách hàng đến mua đồ để có thể.
Chuẩn bị những món quà gửi đến phái đẹp.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị.
Trên các tuyến phố ở Hà Nội.
Thì các cửa hàng hoa cũng như là các cửa hàng lưu niệm.
Đang tất bật chuẩn bị các mặt hàng.
Để làm quà tặng 20 tháng 10.
Và như quý vị có thể thấy thì ngay sau lưng tôi.
Chính là không khí mua hàng của các vị khách nơi đây.
Tại cửa hàng đồ lưu niệm này.
Lượng khách ra vào thường xuyên.
Để chọn mua những món quà chúc mừng.
Ngày Phụ nữ 20 tháng 10.
do dịch bệnh covid mười chín
Cho nên là mặt hàng nó rất là ít.
Nó không để sầm uất như năm ngoái.
Khách hàng mua thì nói chung là ít hơn năm ngoái.
Nó không đông khách.
Thứ hai nữa là vì là.
Dịch Covid nhiều quá.
Cho nên là nếu mà để nói để bán hàng.
Đồ mặt hàng này.
Thì nó chỉ là 3-4 ngày hôm nay thôi.
Là bắt đầu khách hàng bắt đầu đi mua.
Tương tự như các cửa hàng bán đồ.
Lưu niệm, thị trường hoa năm nay.
Cũng kém nhộn nhịp hơn so với mùa 20 tháng 10 trước.
Giá hoa vẫn ở mức khá cao.
Không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tuy nhiên, dễ có thể nhận thấy.
Khách hàng đến mua hoa.
Chủ yếu là nam giới.
Đây chính là sự quan tâm của đấng mày.
Dâu dành cho người phụ nữ của mình.
Hôm nay là.
Ảnh hưởng đến dịch Covid.
Thành ra là cái mặt hàng hoa nó không được đa dạng.
Vào tuy rằng là mặt hàng đã ít rồi.
Nhưng mà nó lại cũng đắt hơn.
So với mọi năm.
Mà lượng khách nó cũng giảm đi đến.
Đến 50% lượng khách.
Năm nay thị trường hoa thì nó vắng vẻ hơn mọi năm.
Tuy nhiên thì đi mua năm nay nó dễ.
Không như các năm là phải chen chúc.
Những cái ngày này đi mua hoa tặng chị em.
Là rất cần thiết.
Cũng nhân ngày này xin chúc tất cả chị em.
Phụ nữ trên Hà Nội.
Cũng như cả nước.
Là vui vẻ.
Mạnh khỏe và hạnh phúc.
Nắm bắt nhu cầu và tâm lý.
Mua quà tặng 20 tháng 10.
Nhiều cửa hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã đưa ra nhiều chương trình khuyến mãi.
Để thu hút khách hàng, kích cầu mua sắm.
Dịp lễ 20 tháng 10 năm nay.
Diễn ra khi Hà Nội vừa bắt đầu.
Quay trở lại trạng thái bình thường mới.
Nên thói quen mua sắm của người tiêu dùng thay đổi.
Ảnh hưởng không nhỏ đến chủ cửa hàng kinh doanh.
Tuy nhiên, món quà dù lớn hay nhỏ.
Thì trong thời điểm này.
Cũng vô cùng quý giá.
Như một lời chúc mừng.
Tới tất cả các chị em phụ nữ.
Quý vị thân mến, với bản lĩnh cương trực.
Tinh thần quyết đoán, dũng cảm mưu trí, đầy gan dạ.
Trung tá Nguyễn Thanh Loan.
Trưởng công an phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Tỉnh Vĩnh Long đã cùng với đồng đội của mình.
Bám chặt địa bàn, giải quyết.
Các vụ việc mâu thuẫn tại địa phương.
Trên tinh thần thấu tình đạt lý.
Vâng, đặc biệt là đã đẩy mạnh nhiều biện pháp.
Tấn công quyết liệt với các loại tội phạm.
Nhờ vậy thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Được ổn định, đời sống của người dân.
Từng bước được nâng lên.
Và nhân ngày 20 tháng 10, xin gửi những lời chúc tốt đẹp nhất.
Tới các nữ cán bộ chiến sĩ trên cả nước.
Xin chúc các chị luôn hạnh phúc.
Và thật nhiều sức khỏe.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Địa bàn phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Tiếp giáp với các tỉnh Đồng Tháp, Tiền Giang.
Đặc biệt là có quốc lộ 80 đi qua.
Vì vậy công tác tham mưu.
Thực hiện đảm bảo an ninh trật tự.
Luôn là bài toán khó đối với người đứng đầu.
Lực lượng công an nơi đây.
Đáng nói, đó lại là một nữ cán bộ chiến sĩ.
Vừa đảm bảo tốt công tác chuyên môn.
Vừa hoàn thành công việc của gia đình.
Nhận nhiệm vụ chưa lâu tại địa bàn phường Tân Hòa.
Trung tá Nguyễn Thanh Loan.
Luôn được người dân địa phương.
Niềm nở đón nhận.
Và vui mừng mỗi khi tiếp xúc.
Chị Loan chị cũng nhiệt tình.
Xuống đây chị cũng chỉ dẫn.
Chỉ giải quyết đồ làm cũng gọn, nhanh lẹ.
Cảm ơn mấy anh chị ở đây rất nhiều.
Từ khi chị Loan có về công tác.
Tại phường Thuận Hòa.
Thì nhân dân ở đây.
Cũng là rất là vui mừng.
Và cảm thấy cái tinh thần an ninh trật tự.
Ở địa phương được giữ gìn rất tốt.
Xác định công tác tuyên truyền.
Là một trong những biện pháp.
Giảm thiểu các loại vi phạm pháp luật.
Do đó, ngay từ khi mới về nhận nhiệm vụ tại đây.
Đồng chí Loan đã cùng đồng chí đồng đội.
Thường xuyên xuống các tổ khóm.
Tuyên truyền kiến thức pháp luật về.
Phương thức hoạt động của các loại tội phạm.
Đến tận nhà các hộ kinh doanh buôn bán.
Ven quốc lộ 80 tuyên truyền nhắc nhở.
Chấp hành nghiêm về hành lang an toàn đường bộ.
Tránh để xảy ra các vụ va chạm.
Hay tai nạn liên quan tại địa phương. Khi về đây thì xác định được cái tình hình là thứ nhất về.

Hợp nhiệt tình giữa hai lực lượng, thứ nhất là lực lượng quân sự, thứ hai là lực lượng của dân phố. Thì các anh em đã cùng với lực lượng công an là hỗ trợ giải quyết vấn đề về an ninh trật tự. Hiện phường Tân Hòa có 7 chốt.
kiểm soát dịch bệnh covid mười chín
Do địa phương quản lý.
Để người dân hạn chế giao thương.
Cũng như đi lại trong khu vực được an toàn.
Ngoài việc phân công các lực lượng công an, quân sự.
Lực lượng dân phòng dân phố đóng chốt.
Đồng chí Loan còn thường xuyên xuống.
Tận các chốt kiểm tra, chia sẻ.
Khích lệ tinh thần làm việc của các thành viên.
Từ đó tạo mối quan hệ gần gũi, gắn bó.
Đảm bảo hoàn thành tốt công việc được giao.
Với phương châm đối với công việc phải tận tụy.
Trưởng công an phường Tân Hòa đã và đang tạo dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an đi dân nhớ, ở dân thương.
Góp phần đưa cuộc sống của người dân được bình yên.